Với mục đích thúc đẩy hợp tác quốc phòng ASEAN và nêu cao vai trò Chủ tịch ASEAN năm 2020 của Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Sáng qua ngày 15 tháng 5, tại Cục Đối ngoại Bộ Quốc phòng đã diễn ra hội nghị trực tuyến quan chức quốc phòng cấp cao ASEAN.
Hội nghị diễn ra với nhiều chương trình nghị sự quan trọng.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn đang có những diễn biến khó lường.
Bộ Quốc phòng Việt Nam vui mừng thông báo kết quả, kinh nghiệm của Chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh để có được những kết quả như hiện nay.
Đánh giá cao sự phản ứng nhanh chóng kịp thời của Trung tâm Quân y ASEAN trong việc triển khai diễn tập xử lý tình huống.
Bảo đảm tính thời sự và quan tâm của tất cả các quốc gia trong khối.
Đề xuất tăng cường chia sẻ kinh nghiệm về hợp tác quân y trong ứng phó với dịch bệnh.
Đưa hoạt động này vào chương trình công tác hàng năm, đánh giá dịch bệnh khiến cho các quan hệ chính trị.
Ngoại giao giữa các nước và đối tác trên thế giới chịu ảnh hưởng lớn.
ASEAN càng cần phải đoàn kết, tăng cường hợp tác quốc phòng, bảo đảm an ninh.
Ổn định chính trị trong khu vực với phương châm tất cả vì lợi ích của người dân.